Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cùng tham gia hiến máu tình nguyện.
Sáng nay ngày 29 tháng 5, Ban Dân vận Trung ương, Đảng ủy khối cơ quan Trung ương, khối doanh nghiệp Trung ương.
Đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện Giọt hồng cho em năm 2020 cho các bệnh nhân nhi đang điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối.
Các cơ quan trung ương tham dự tại chương trình.
Hiện nay, các cơ sở y tế trong cả nước vẫn đang trong tình trạng thiếu hụt nghiêm trọng nguồn máu.
Cho cấp cứu và điều trị. Nhiều người bệnh vẫn phải đối mặt với sự nguy hiểm đến tính mạng.
Do không có đủ máu kịp thời, đặc biệt là cho các bệnh nhân nhi.
Đây là hoạt động có ý nghĩa nhân văn, nhân đạo sâu sắc. Những đơn vị máu này là những món quà thiết thực nhất.
Nhằm hỗ trợ và cứu giúp các bệnh nhi đang cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, là những món quà ý nghĩa đối với đội ngũ y bác sĩ.
Đang công tác tại các cơ sở y tế trong thực hiện nhiệm vụ cứu chữa người bệnh.
Cũng nhân dịp này, Ban Dân vận Trung ương, Đoàn khối các cơ quan Trung ương, Đoàn khối các doanh nghiệp Trung ương.
Và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam cũng dành 40 phần quà cho các bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.